Tại Hà Nội, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã tổ chức họp báo để thông tin về một số nhiệm vụ trọng tâm của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam trong những tháng cuối năm.
Đồng thời cung cấp cho báo chí về vụ việc kỷ luật hiệu trưởng trường Đại học Tôn Đức Thắng.
Theo kết luận của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam, trong quá trình đảm nhiệm chức danh hiệu trưởng trường Đại học Tôn Đức Thắng.
Đồng chí Lê Vinh Danh đã có một số vi phạm về thẩm quyền vượt quá quy định, thiếu trách nhiệm trong lãnh đạo, không chấp hành chỉ đạo của cơ quan chủ quản.
Đặc biệt là tự ý đề ra và chi trả mức lương hàng tháng cho các chức danh như hiệu trưởng, viên chức, người lao động của nhà trường chênh lệch quá quy định.
Không tuân thủ quy định luật đấu thầu khi đầu tư xây dựng cơ sở vật chất của nhà trường.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam khẳng định việc thi hành kỷ luật bằng hình thức cách chức hiệu trưởng trường Đại học Tôn Đức Thắng.
Đối với đồng chí Lê Vinh Danh là đúng quy trình, nghiêm túc, minh bạch, khách quan và công bằng dân chủ, dựa trên các quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước.